Hòa chung không khí toàn Đảng hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Đảng bộ Bộ Ngoại giao triển khai Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Ngoại giao lần thứ 28.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu và 45 năm thành lập Ủy ban Biên giới Quốc gia.
chiều ngày mười năm tháng năm đảng bộ ủy ban biên giới quốc gia bộ ngoại giao tổ chức đại hội nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2020-2025. Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Ủy ban Biên giới Quốc gia đã lãnh đạo Đảng bộ triển khai tích cực.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ đề ra tại nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Ban chấp hành Đảng bộ đã tham mưu Ban cán sự Đảng bộ, Đảng ủy Bộ Ngoại giao.
Chỉ đạo và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan, kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền biển đảo, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định cho công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Chủ động nghiên cứu triển khai nhiều biện pháp có tính sáng tạo nhằm tìm giải pháp công bằng, hợp lý.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, góp phần xây dựng một đường biên giới hòa bình, ổn định.
Hợp tác và phát triển bền vững với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Tại đại hội, các đại biểu đã tập trung thảo luận báo cáo chính trị và báo cáo kiểm điểm nhiệm kỳ 2015-2020.
phương hướng nhiệm vụ các chỉ tiêu cho nhiệm vụ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đóng góp ý kiến xây dựng dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ Bộ Ngoại giao lần thứ 28.
Văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Trên tinh thần đoàn kết dân chủ, đại hội đã bầu ra ban chấp hành nhiệm kỳ 2020-2025.